Năm năm nay, đồng bào dân tộc Mông ở xã Đắc Rờ Măng, huyện Đắk Cờ Long, tỉnh Đắk Nông vẫn luôn gặp rất nhiều khó khăn trong cuộc sống do chưa được tiếp cận với điện lưới quốc gia.
Tuy nhiên tới nay, khi điện đã về tới bản làng thì bà con rất phấn khởi mua sắm thiết bị và đầu tư các loại máy cơ giới phục vụ sản xuất. Điều này hứa hẹn một cuộc sống đổi thay ở nơi vùng sâu.
Ngày điện lưới quốc gia về thôn.
Người lớn trẻ con trong thôn rất phấn khởi, tập trung tại các địa điểm lắp đặt công tơ chờ giây phút được đóng điện.
Ông Tráng A Thính, thôn 5 cho biết, trước đây bà con phải dùng điện bình hoặc điện năng lượng mặt trời.
Gặp mùa mưa, điện không đủ sáng, không xem được tin tức thời sự, thiếu thông tin, tối đến không có điện cho các cháu học hành.
Muốn sử dụng máy móc vào sản xuất để nâng cao giá trị kinh tế cũng không thể nên cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn.
ông tráng a thính thôn nam cho biết trước đây bà con phải dùng điện bình hoặc điện năng lượng mặt trời cũng không thể nên cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn
muốn sử dụng máy móc vào sản xuất để nâng cao giá trị kinh tế cũng không thể nên cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn